Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, tai nạn liên hoàn giữa hai xe máy và một xe tải đã khiến một người tử vong, một người bị thương nhẹ.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 14, đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng nay, một chiếc xe máy do người đàn ông tên là Khánh trú tại tỉnh Bình Dương điều khiển.
Va chạm với xe máy khác lưu thông cùng chiều, vụ việc khiến ông Khánh bị ngã ra làn đường đối diện.
Cùng lúc này, một chiếc xe tải lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông về thành phố Hồ Chí Minh đi đến đã cán thẳng lên người ông Khánh khiến người này tử vong.
Người điều khiển xe máy còn lại cũng bị thương nhẹ.